Bộ Y tế cho biết trong ngày 10 tháng 8, 4.428 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh, đủ điều kiện xuất viện trở về nhà.
Tiếp tục theo dõi theo quy định, nâng tổng số ca bệnh được điều trị khỏi của cả nước lên 80.348 bệnh nhân.
Về tình hình lây nhiễm, tính từ 18 giờ ngày 10 tháng 8 đến 6 giờ sáng nay, hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 4.802 ca nhiễm mới, trong đó có 10 ca nhập cảnh, còn lại ghi nhận ở trong nước.
Trong khi đó, trưa nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo tính từ 6 giờ cho đến 12 giờ ngày 11 tháng 8, thủ đô ghi nhận 25 ca mắc mới, trong đó có 18 ca tại khu vực cách ly và 7 ca tại cộng đồng.
Các ca mắc phân bố theo quận huyện cụ thể là Đống Đa 8 ca, Thường Tín 6 ca, Thạch Thất 4, Thanh Trì 3, Hoài Đức 2, Đông Anh 1 và Ba Đình 1.
Nhận thấy tình hình khẩn cấp, đồng chí đại úy Phan Thành Nghĩa đã báo cáo về đơn vị.
Xin ban chỉ huy trưng dụng xe ô tô tải nâng đặc trủng cùng với đồng chí Thượng úy Hoàng Như Mai nhanh chóng đưa người bệnh đến bệnh viện Chợ Rẫy cấp cứu và hỗ trợ đưa xe máy bị hư hỏng về tận nhà.
Người bệnh tên là Nguyễn Văn Giới, trú tại huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Ông Giới có tiền sử bị bệnh tim. Vào trưa ngày 10 tháng 8.
Ông bị lên cơn nhồi máu cơ tim, được gia đình đưa vào trạm y tế địa phương để cấp cứu.
Bác sĩ sơ cấp cứu và thông báo với gia đình, trường hợp của ông rất nguy kịch, cần phải chuyển lên bệnh viện Chợ Rẫy để điều trị.
Hai người con trai của ông vội lấy xe máy chở ông lên thành phố Hồ Chí Minh để chữa bệnh.
Khi đi đến vòng xoay Nguyễn Văn Linh thì xe bị hỏng động cơ, không thể đi được nữa.
Lúc này một người con trai đỡ ông vào lề đường, người còn lại vội vã tìm cách đưa cha đến bệnh viện trong thời gian sớm nhất.
Tuy nhiên, đang trong thời điểm giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16, không gọi được xe taxi, cũng không nhờ được ai trợ giúp.
Hai anh em đã chạy đến chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19 nhờ lực lượng cảnh sát giao thông hỗ trợ.
Nhờ có sự giúp đỡ kịp thời, ông Giới đã qua cơn nguy hiểm và đang dần hồi phục sức khỏe.
Gia đình ông vô cùng cảm kích hành động đẹp của các chiến sĩ cảnh sát giao thông công an thành phố Hồ Chí Minh.
Song song với việc giữ gìn an ninh trật tự và phòng chống dịch COVID-19, lực lượng công an thành phố còn làm tốt công tác hỗ trợ.
Giúp đỡ người dân gặp khó khăn trong thời điểm dịch bệnh, góp phần tô đẹp thêm hình ảnh của người cán bộ chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Mới đây trên mạng xã hội đã lan truyền thông tin về một số thay đổi trong thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Tuy nhiên, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã khẳng định đây là tin giả.
Cụ thể, thông tin về kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2022 lan truyền trên nhiều trang fanpage như.
Đề thi kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia về tự luận như trước, đưa tác phẩm văn học ngoài chương trình vào thi hay các trường đại học đồng loạt thi riêng.
Những thông tin này đã thu hút hàng nghìn lượt yêu thích, bình luận và chia sẻ.
Nhiều học sinh và phụ huynh có con em sinh năm 2004 tỏ ra lo lắng với những thông tin này.
Tuy nhiên, sáng nay Bộ Giáo dục và Đào tạo đã phát cảnh báo những nội dung trên là không chính xác, vì vậy cộng đồng mạng cần cảnh giác.
Đồng thời, Bộ cho biết đã thông báo đến các bộ phận chức năng.
Để giải quyết vụ việc.
Vâng thưa quý vị, thời gian qua bên cạnh việc đối phó với làn sóng dịch bệnh thứ tư bùng phát mạnh, diễn biến phức tạp.
Thì trên không gian mạng chúng ta cũng đang phải chống chọi với một loại dịch bệnh nguy hiểm không kém, đó là tin giả.
Tin giả có đất sống một phần là do sự thiếu cảnh giác, thiếu trách nhiệm của chính người dùng internet và mạng xã hội tại nước ta.
Trước thực trạng này, các cơ quan chức năng đã tích cực phối hợp, phát hiện, xử lý nghiêm những trường hợp đăng tải.
Phát tán tin giả.
Tin sai sự thật.
Mới đây, mạng xã hội lan truyền một thông tin giả về một bác sĩ rút ống thở của mẹ đẻ để nhường cho sản phụ song sinh.
Câu chuyện không có thật này được lan truyền với tốc độ chóng mặt chỉ vì sự cả tin, thiếu trách nhiệm trong chia sẻ thông tin của người dùng mạng xã hội.
Sau sự việc trên, Trung tâm Xử lý tin giả Việt Nam thuộc Bộ Thông tin và Truyền thông đã xử phạt hai tài khoản Facebook đăng tin giả này.
Mỗi người 5 triệu đồng. Đồng thời có khuyến cáo cộng đồng mạng.
Nhất là các phóng viên không chia sẻ trên mạng xã hội nếu nội dung thông tin chưa được kiểm chứng.
Nhà báo không được phép đưa cái gì mà chưa được kiểm chứng.
Nhà báo không được suy diễn mà làm sai lệch cái bản chất của vụ việc.
Tất cả những cái đó điều đó thì đều là vi phạm cái quy tắc ứng xử của báo chí trên mạng xã hội.
Theo thống kê.
6 tháng đầu năm nay, trung tâm cũng đã nhận được hơn 1,1 nghìn lượt báo cáo tin giả, xuất hiện nhiều nhất trên các trang mạng xã hội xuyên biên giới như Facebook, YouTube, TikTok.
Sau quá trình xác minh, trung tâm đã công bố dán nhãn 38 tin giả, tin sai sự thật, nội dung chủ yếu liên quan đến dịch COVID-19 với tổng số tiền xử phạt là 177 triệu đồng.
Hiện nay thì các cái cơ sở pháp lý, các cái công cụ xử lý là đều đã có.

Trong cái việc là phát hiện cũng như xử lý những cái hành vi sai phạm. Trong bối cảnh hiện nay, mỗi nhà báo tham gia mạng xã hội cần có ý thức về vai trò trách nhiệm của mình trong việc chủ động cung cấp thông tin chuẩn xác, kịp thời tới công chúng, không tiếp tay cho những thông tin độc hại. Điều này cũng góp phần định hướng dư luận, không để.

Lý Duy Khánh trú tại thành phố Cà Mau. Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ 7 túi giấy bên trong có chứa tinh thể màu trắng có trọng lượng khoảng 500 gram cùng một số tang vật khác.
Khai thác nhanh, Khánh thừa nhận đó là ma túy tổng hợp do Khánh mua từ thành phố Hồ Chí Minh về để bán lại cho các đối tượng khác. Hiện Lý Duy Khánh đang bị tạm giữ để tiếp tục điều tra.
Hơn 400 tỷ đồng là số tiền giao dịch của một đường dây lô đề lớn vừa được Phòng Cảnh sát Hình sự và Phòng An ninh mạng.
Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp điều tra triệt phá.
Đối tượng cầm đầu đường dây này.
Là Bùi Thị Bích Trâm.
trú tại số 2 Y Jút, thị trấn Buôn Chấp.
Huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắc.
Tại cơ quan công an, Trâm khai nhận.
Đã tổ chức đường dây ghi đề này.
Vào giữa năm 2000.
Đến thời điểm bị triệt phá.
Tổng số tiền giao dịch của đường dây này.
Lên trên 400 tỷ đồng.
Số tiền giao dịch hàng ngày là hơn 1 tỷ đồng.
Việc ghi số đề chủ yếu được thực hiện.
Thông qua các mạng xã hội như Zalo, Messenger, Viber.
Thủ đoạn làm số của em là.
Đi tìm những người bán vé số.
Để hỏi có ghi số hay không.
Nếu có thì nộp cho em.
Và em nhận được 6 người ở huyện Krông Anna.
Và một người ở tỉnh Khánh Hòa.
Một ngày em nhận số của những con đề.
Nếu mà họ thắng thì em chung tiền.
Nếu mà họ thua thì em thu tiền.
Giao dịch tiền.
Lúc thì đi thu mà lúc thì chuyển khoản.
Ví dụ em làm bài miền Trung và miền Bắc.
Chiều sổ ra kết quả thua thì em chung tiền.
Mà thắng thì em thu tiền những người.
Để qua mắt lực lượng công an.
Thì em đã lưu tên.
Em bằng lương bằng ký hiệu của em.
Ví dụ như cô Mai thì em lưu là CM.
Cô Hồng thì em lưu là CH.
Tối em cộng xong em báo tin nhắn.
Ăn thua là em xóa tin nhắn.
Tính chất của đối tượng rất là tinh vi, xảo quyệt.
Sử dụng nhiều kiểu phương thức thủ đoạn.
Để nhằm.
Đối phó, tránh việc bị cơ quan điều tra công an phát hiện.
Đối tượng thường dùng các số điện thoại không chính chủ.
Cách thức giao tiền.
Khi thu tiền, nhận tiền.
Thường là thay đổi địa điểm.
Nên là rất khó khăn trong công tác điều tra, xác minh, chính xác.
Để mà phát hiện thì tài liệu chứng cứ liên quan đến hoạt động phạm tội của đối tượng.
Tiến hành khám xét tại 10 địa điểm tổ chức ghi đề của Trâm và đồng bọn.
Tổ phá án đã thu giữ 20 điện thoại di động.

Cùng nhiều tăng vật phương tiện liên quan đến hoạt động đánh bạc.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk.
Đang tạm giữ Bùi Thị Bích Trâm.
Cùng 8 đối tượng liên quan.
Để tiếp tục mở rộng điều tra xử lý.
Từ đêm qua cho đến sáng nay.
Trên địa bàn tỉnh Lai Châu đã xảy ra mưa lớn diện rộng.
Với lượng mưa từ 30 đến 50 mm.
Có nơi gần 100 mm.
Mưa lớn ở Lai Châu khiến các tuyến đường.
Bị sạt lở ta luy dương.
Gây ách tắc giao thông tạm thời.
Cụ thể, mưa lớn đã làm sạt lở ta luy dương.
Tại km 11+100 quốc lộ 12.
Chia cắt giao thông từ trung tâm huyện Phong Thổ.
Với cửa khẩu Ma Lù Thàng.
Sạt lở ta luy dương.
tại km ba mươi năm một trăm năm mươi
và km hai mươi chín ba trăm tám mươi
9 380, địa phận xã Phìn Hồ.
huyện sinh hồ.
Gây ách tắc giao thông.
ngoài ra tại km một trăm mười ba năm mươi
đường tỉnh một trăm ba mươi ba
Từ huyện Tân Uyên.
Đi huyện Sinh Hồ.
Thuộc địa phận bản Xéo Lèng 1.
Xã Phìn Hồ, huyện Sìn Hồ.
Cũng xảy ra sạt lở.
Gây khó khăn cho người tham gia giao thông.
Ngay sau khi xuất hiện sạt lở.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lai Châu.
Đã chỉ đạo các đơn vị quản lý đường bộ.
Tập trung phương tiện máy móc.
Nhân lực để khắc phục.
Thông tin từ Đài khí tượng Thủy văn Lai Châu cho biết.
Với việc mưa lớn kéo dài nhiều ngày qua.
Thì đã khiến cho đất bị ngấm no nước.
Rất dễ xảy ra hiện tượng sạt lở.
Đá rơi trên các tuyến đường.
Vì vậy người dân và phương tiện khi tham gia giao thông.
Cần hết sức cảnh giác.
Quan sát kỹ các hiện tượng biến động lạ.
Về địa chất, cây cối trên đường khi di chuyển.
Trong phần tiếp theo của bản tin.
Là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Đặng Văn Thắng.
Sinh năm 1994.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Trạch Khê.
Xã Quảng Trạch, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Dương Văn Cao.
Sinh năm 1982.
Hộ khẩu thường trú tại tiểu khu Tập Cát 2.
Thị trấn Nông Cống, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Đức Hương.
Sinh năm 1973.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Hải.
Phường Hải Hòa, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã.
Của công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.